Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết là đêm 30 Tết sẽ bắn pháo hoa nghệ thuật tại 7 điểm trong vòng 15 phút để phục vụ người dân và du khách vui đón năm mới.
Theo đó, vào lúc giao thừa, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tại 7 điểm.
Hai điểm bắn pháo hoa tầm cao gồm khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn và tại tòa nhà Landmark, khu vực công viên Vinhome thuộc khu đô thị Vinhomes Central Park.
5 điểm bắn pháo hoa tầm thấp gồm công viên văn hóa Đầm Sen quận 11, khu công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9, khu đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược huyện Củ Chi, sân bóng đá Cần Giờ huyện Cần Giờ, trung tâm hành chính huyện Nhà Bè.
Thời gian bắn pháo hoa từ 0 giờ 0 phút đến 0 giờ 15 phút ngày 25 tháng 1, đêm giao thừa.
Tùy vào tình hình thực tế, các địa phương sẽ tổ chức biểu diễn văn nghệ phù hợp gần điểm bắn pháo hoa để người dân xem trước khi bắn pháo hoa.